Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương dẫn đầu đoàn kiểm tra số 1150 của Bộ Chính trị đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đã thông qua quy trình làm việc của đoàn kiểm tra 1150, công bố quyết định, kế hoạch kiểm tra của Bộ Chính trị về việc lãnh đạo chỉ đạo quán triệt.
Thực hiện nghị quyết số 26 và nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12. Qua đó đánh giá những thuận lợi, khó khăn và đưa ra những điểm mạnh, điểm mới của địa phương, đơn vị để đoàn tổng hợp báo cáo với Bộ Chính trị.
Qua thảo luận thống nhất lịch làm việc, đoàn kiểm tra đã lựa chọn 10 tổ chức đảng trực thuộc Đảng bộ Nghệ An để đoàn kiểm tra, gồm thành phố Vinh, Diễn Châu, Cửa Lò, Con Cuông, Hưng Nguyên, Đảng bộ Công an tỉnh, Sở Giáo dục và Đào tạo, Y tế, Văn phòng Tỉnh ủy, Ủy ban Mặt.
Tổ quốc tỉnh và các đoàn thể xã hội. Thời gian dự kiến từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2015.